Tại Hà Nội, Quỹ hỗ trợ bệnh nhân ung thư Ngày Mai Tươi Sáng đã tổ chức chương trình Trung thu cho em.
Và trao quà cho các bệnh nhi ung thư tại Bệnh viện K và Bệnh viện Nhi Trung ương.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước đã tới dự và chung vui cùng các em.
Chương trình đã mang đến cho các bệnh nhi những phút giây ấm áp và ý nghĩa.
Với nhiều hoạt động vui chơi bổ ích nhân dịp Trung thu.
Không khí tươi vui cùng tiếng cười trong veo của trẻ thơ đã phần nào xua tan mệt mỏi và nỗi đau.
Khi mà hàng ngày các em vẫn đang phải chiến đấu với bệnh tật hiểm nghèo.
Chương trình đã dành tặng gần 200 phần quà cho tất cả các bệnh nhi đang điều trị tại khoa nhi Bệnh viện K.
Và khoa ung bướu Bệnh viện Nhi Trung ương.
Cũng nhân dịp này, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh ủng hộ Quỹ Ngày Mai Tươi Sáng số tiền 50 triệu đồng.
Như một sự động viên để quỹ tiếp tục thực hiện sứ mệnh mang niềm vui.
Và cơ hội được điều trị cho các bệnh nhân, bệnh nhi ung thư có hoàn cảnh khó khăn.